Tại km 31 quốc lộ 9 thuộc địa bàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông, Công an tỉnh Quảng Trị kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 75A.
Phát hiện trên xe vận chuyển số lượng lớn pháo hoa các loại đưa đi tiêu thụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 75A 03489 là biển số giả.
Do Nguyễn Tấn Tân, 33 tuổi, trú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Vận chuyển 196 hộp pháo hoa các loại, trọng lượng 265,7 kg.
Lực lượng chức năng còn phát hiện trên xe có thêm 4 bộ biển số xe ô tô giả.
Lái xe Nguyễn Tấn Tân khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên cho bà Đinh Thị Hoa Lài, 35 tuổi.
Trú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.